Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phải có báo cáo về tiến độ triển khai hệ thống thu phí sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng trước ngày 30 tháng 11.
Báo cáo phải tập trung vào phân tích thực trạng khó khăn, vướng mắc và đánh giá khả năng hoàn thành.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giải pháp đồng bộ khả thi.
Bảo đảm việc chuyển toàn bộ các trạm thu phí sang thu theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Trước đó, theo tiến độ mà Thủ tướng yêu cầu, chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 năm nay, tất cả các trạm BOT đều phải triển khai thu phí không dừng.